Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Ngô Văn Hà, chú thị xã Giá Rai về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trong thời gian giữ chức vụ trưởng phòng tài chính kế hoạch huyện Giá Rai, nay là thị xã Giá Rai, với vai trò là người đứng đầu đơn vị mời thầu.
Đại diện chủ đầu tư, Phó Chủ tịch Hội đồng tổ chức đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư dự án khu dân cư Nọc Nạng, phường 1, thị xã Giá Rai. Bị can Hà đã vi phạm các quy định của pháp luật về đảm bảo công bằng, minh bạch trong hoạt động đấu thầu, dẫn đến gây thiệt hại ngân sách nhà nước hơn 45 tỷ đồng.
Được biết, liên quan đến vụ án trên, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố 5 bị can về các tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Hiện vụ án tiếp tục được cơ quan công an điều tra mở rộng.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề liên tỉnh Bắc Kạn, Thái Nguyên vừa bị lực lượng công an triệt phá.
Đây là đường dây đánh bạc dưới hình thức mua bán số lô số đề qua tin nhắn điện thoại di động và qua phần mềm cân bảng Lottery VN với hàng chục đối tượng tham gia.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Thị Dung, trú tại tỉnh Thái Nguyên, Lường Sơn Trung, chú tỉnh Bắc Kạn là thư ký của Dung.
Qua xác minh, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Kạn đã triệu tập 10 đối tượng có liên quan để làm rõ hành vi mua bán số lô số đề.
Bước đầu cơ quan công an xác định các đối tượng tham gia đánh bạc khoảng 80 triệu đồng một ngày. Thưa quý vị.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang vừa ký công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Tại thành phố Đà Nẵng do xe ô tô khách biển kiểm soát 47B 01067 của nhà xe Quỳnh Hương lao xuống vực sâu, hậu quả làm hai người tử vong và nhiều người khác bị thương.
Để kịp thời khắc phục hậu quả, ngăn chặn các vụ tai nạn giao thông tương tự, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn Giao thông thành phố Đà Nẵng.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị chức năng tập trung tối đa lực lượng y bác sĩ, thuốc men, thiết bị, vật tư y tế để cứu chữa các nạn nhân bị thương.
Làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.
Bộ Công an chỉ đạo Công an thành phố Đà Nẵng và công an các đơn vị có liên quan khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với tổ chức cá nhân vi phạm quy định gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng nêu trên.
Với nhiệm vụ đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa, đội cảnh sát đường thủy, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã tăng cường tuần tra kiểm soát kết hợp với tuyên truyền.
Giúp cho người dân nâng cao nhận thức, chấp hành quy định của pháp luật về an toàn giao thông đường thủy trên địa bàn.
Đội cảnh sát đường thủy được giao quản lý 85 km trên tuyến sông Đà, vùng lòng hồ thủy điện Sơn La, thuộc ba huyện Mường La, Quỳnh Nhai và Thuận Châu.
Qua giả soát.
Toàn tuyến có khoảng 1.663 phương tiện hoạt động đường thủy, 73 bến đò ngang tự phát chưa có giấy phép.
Vẫn còn tình trạng nhiều phương tiện đường thủy chưa đăng ký đăng kiểm.
Ý thức chấp hành pháp luật về giao thông đường thủy nội địa của người dân còn nhiều hạn chế.
Vẫn có một số đối tượng sử dụng thuyền bè để khai thác thủy sản trái phép.
Ảnh hưởng không nhỏ đến công tác quản lý, đảm bảo an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Trong quá trình tuần tra thì anh em luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm. Cái thứ hai là.
Chủ động tuyên truyền cho bà con tham gia giao thông trên đường thủy là ký cam kết.
Việc chấp hành khi tham gia giao thông trên đường thủy.
Còn trong quá trình tuần tra thì kiên quyết xử lý những cái sai phạm trên đường thủy.
Những phương tiện chở hàng hóa mà không có giấy tờ hợp pháp hay là nguồn gốc đầy đủ.
Anh em kiên quyết xử lý.
Năm 2023, đội đã lồng ghép tuyên truyền, giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ và đường thủy trên 30 buổi.
Tại các trường học.
Các bản cho trên 14.300 lượt người tham gia, ký cam kết với trên 80 chủ phương tiện.
Tuần tra kiểm soát, phát hiện xử lý 13 trường hợp vi phạm luật giao thông đường thủy nội địa.
Nộp ngân sách nhà nước hơn 90 triệu đồng, tạm giữ 12 phương tiện.
Phát hiện một chủ phương tiện tham gia giao thông đường thủy không có chứng chỉ chuyên môn theo quy định.
Không có giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường, giấy chứng nhận đăng ký.
Vận chuyển cát không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc.